Và nhiệm vụ của chúng tôi là đưa những thông tin kịp thời về những vụ việc xảy ra để người dân nâng cao ý thức và hiểu biết về pháp luật, cảnh báo người dân về những phương thức thủ phạm phạm tội của các đối tượng.
Và ngay sau đây mời chị Đinh Hạnh sẽ đến với các tin tức về an ninh trật tự.
Mở đầu sẽ là thông tin đến từ An Giang.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Lê Văn Thành, sinh năm 1977 về tội giết người, Nguyễn Văn Việt, sinh năm 1983 và Võ Văn Hậu, sinh năm 1971, cùng chú khóm Châu Long 1, phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 12 tháng 10 năm 2014, Việt nhớ lại việc đã có mâu thuẫn với Thành từ trước đó.
Hai bên xảy ra xô xát được Nguyễn Kim Phụng và mọi người can ngăn.
Việt đã rủ Hậu mang hung khí đến tấn.
Công khiến Thành và Phụng bị thương.
Tức giận, Thành dùng dao tấn công khiến Việt bị thương tật 20%. Qua giám định, Phụng và Thành cũng bị thương tật 2%.
Với các hành vi trên, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Văn Thành 5 năm tù về tội giết người, Nguyễn Văn Việt và Võ Văn Hậu mỗi bị cáo 9 tháng tù cùng về tội cố ý gây thương tích.
Ngoài ra còn buộc Thành phải bồi thường cho Việt 30 triệu đồng.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết đã bắt giữ đối tượng Hà Văn Lâm.
Quê ở xã Cẩm Châu, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa về hành vi giao bán tiền giả trên Facebook.
Qua công tác nắm tình hình trên mạng, vào tháng 11 năm 2015, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao C50 phát hiện nhiều Facebook có nội dung giao bán tiền giả lấy tiền thật.
Trong đó nổi lên trang Facebook với tên Sang Ngọc, giao vặt nội dung với 500.000 tiền thật, mua được 1,7 triệu đồng giả.
1 triệu đồng tiền thật mua được 3,5 triệu đồng tiền giả.
Triệu đồng tiền thật mua được 12 triệu đồng tiền giả.
Facebook Sang Ngọc này có số lượng kết bạn là 723 người.
Đối tượng yêu cầu phải mua từ 500.000 tiền thật trở lên và thực hiện chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Cơ quan công an cho biết đã có nạn nhân chuyển khoản cho đối tượng, tuy nhiên khi chuyển khoản xong thì đối tượng không nghe máy và chặn Facebook.
Vào ngày 28 tháng 1, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Công an huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Đã bắt khẩn cấp đối tượng Hà Văn Lâm, đồng thời khám xét nơi ở của đối tượng tại khu 5, thị trấn Trạm Trôi, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Khám xét thu giữ một thẻ ATM dùng để nhận tiền lừa đảo, một điện thoại di động, một máy tính xách tay.
Lâm khai nhận lập tài khoản Facebook lấy tên Sang Ngọc rồi tải các hình ảnh tiền trên mạng về và đưa những hình ảnh này lên Facebook.
Kèm theo lời giao bán tiền giả với mức giá nêu trên.
Ngoài Hà Văn Lâm, cơ quan công an còn triệu tập một số đối tượng khác có liên quan để điều tra làm rõ hành vi trên.
Vào 15 giờ chiều ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát hình sự kết hợp với các đội nghiệp vụ.
Công an huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau đã triệt xóa trường gà với quy mô lớn tại phần đất do Mai Văn Tuấn.
Chú ấp Khai Hoang Vàm, xã Quách Phẩm, huyện Đầm Rơi làm chủ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt quả tang 43 đối tượng tổ chức đá gà ăn tiền.
Thu giữ trên 30 triệu đồng, 14 con gà, hai cặp cựa cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trường gà đã hoạt động khoảng một tháng, thu hút nhiều đối tượng từ các địa bàn lân cận đến để sát phạt với quy mô lớn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết vừa bắt giữ đối tượng Lê Tuấn Dũng.
Chú huyện Vũ Quang về hành vi vận chuyển mua bán pháo nổ.
Vào tối ngày 31 tháng 1 trên tỉnh lộ 5.
Thuộc địa bàn xã Đức Lạng, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Lê Tuấn Dũng đang có hành vi vận chuyển mua bán trái phép pháo nổ.
Tăng vật thu giữ gồm 9 hộp với trọng lượng là 15 kg pháo và 50 quả pháo bi.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận đã mua số pháo trên, vận chuyển xuống địa bàn huyện Đức Thọ bán cho người khác sử dụng.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an Hà Tĩnh.
Đang tiến hành hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, từ nhiều năm nay, nhà nước ta đã cấm sản xuất, buôn bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ.
Tuy nhiên là rất nhiều đối tượng vì hám lợi đã cố tình vi phạm và hậu quả là phải đối diện với bản án khắc nghiệt của pháp luật.
Vâng thưa quý vị, cận Tết là thời điểm hoạt động mạnh nhất của tội phạm buôn bán các loại hàng cấm.
Trong đó đặc biệt đó là pháo nổ.
Và mới đây, hàng loạt vụ vận chuyển buôn bán pháo đã bị.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Nghệ An phát hiện và thu giữ.
Và để đấu tranh chấn áp loại tội phạm này trên địa bàn tỉnh.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Nghệ An đã thực hiện nhiều biện pháp đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Liên tiếp trong 2 ngày cuối năm 2015, đội cảnh sát phòng chống buôn lậu.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Nghệ An đã phát hiện bắt giữ hai vụ buôn bán pháo nổ với số lượng lớn trên địa bàn tỉnh.
Bắt 3 đối tượng, thu giữ 148 kg pháo.
Các đối tượng khai nhận số pháo này được mua về để bán trên địa bàn tỉnh Nghệ An dịp Tết Nguyên đán.
Trong 4 tháng cuối năm, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã điều tra, bắt 147 vụ buôn bán.
Vận chuyển, tàng trữ pháo trái phép, bắt giữ 194 đối tượng, thu được 2.430 kg pháo các loại.
Do Nghệ An là địa bàn rộng, đường biên dài, phương tiện giao thông thuận tiện.
Tạo điều kiện phát triển hoạt động kinh doanh buôn bán.
nhưng cũng rất thuận lợi để tội phạm buôn lậu hoạt động.
Đặc biệt là tội phạm buôn bán, vận chuyển pháo nổ dịp sát Tết.
Trong khi đó, các đối tượng buôn bán thì ngày càng hoạt động tinh vi, xảo quyệt. Để mà nắm bắt được các đối tượng này thì để mà dễ dàng để mà đấu tranh được thì thực trong quá trình đó thì cũng là gặp rất nhiều là coi như là khó khăn. Ví dụ như là quá trình là đối tượng thì coi như là thường giao vào ban đêm mà coi số.
Thì coi như là giao chỗ này thì coi lấy tiền chỗ khác.
Cho nên việc đó gặp trong quá trình đấu tranh với các đối tượng này rất khó khăn.
Để chủ động phòng ngừa, phát hiện và ngăn chặn kịp thời loại tội phạm này.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An đã phối hợp với các ngành chức năng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động nhân dân đề cao cảnh giác.
Tích cực tham gia phát hiện, tố giác và đấu tranh phòng chống buôn lậu.
Buôn bán hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng, gian lận thương mại.
Góp phần bảo vệ quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng.
Bên cạnh đó, lãnh đạo đơn vị cũng có những biện pháp khích lệ cán bộ chiến sĩ.
Trong công tác trinh sát, nắm bắt tình hình tội phạm, xây dựng các kế hoạch đấu tranh. Đảng ủy và lãnh đạo phòng PC46 đã rất nhiều lần họp rất nhiều.
Lần triển khai và thường đã giao chỉ tiêu cho từng đội, đội họ giao chỉ tiêu cho từng cán bộ chiến sĩ. Bên cạnh đó, lãnh đạo phòng và đảng ủy thường xuyên họp để rút kinh nghiệm, nhắc nhở, động viên anh em. Nếu anh đạt được thành tích, đạt được kết quả thì được biểu dương, được khen thưởng.
Và cán bộ nào, tổ đội nào chưa hoàn thành nhiệm vụ thì phải báo cáo lý do chưa hoàn thành nhiệm vụ.
Khó khăn vướng mắc là chỗ nào để Đảng ủy và lãnh đạo phòng tháo gỡ cùng bàn biện pháp để đấu tranh.
Với những biện pháp đó, trong thời gian qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh.
đã quyết liệt đấu tranh với các loại truyền thống đối với các loại truyền thống đối với các loại truyền thống

Đặc biệt, trong dịp cận Tết Nguyên đán, đẩy lùi hoạt động buôn lậu, bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Tại Tây Ninh ngày hôm qua, Công an huyện Tân Châu cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Đặng Văn Nghệ.
Trú tại địa phương về hành vi vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Vào lúc 20 h ngày 27 tháng 1 năm 2016, Đặng Văn Nghệ cùng một đối tượng khác đang vận chuyển 6.800 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang. Lợi dụng trời tối và địa hình hiểm trở, đối tượng còn lại đã bỏ trốn.
Tại cơ quan điều tra, Nghệ khai nhận vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu từ khu vực giáp biên giới Việt Nam Campuchia.
Về khu vực xã Tân Đông, Tân Châu, Tây Ninh để bán lại cho khách kiếm lời.
Đang trên đường đi tới khu vực ấp Đông Lợi, Tân Đông thì bị.
Phát hiện bắt giữ. Hiện công an huyện Tân Châu tiếp tục điều tra mở rộng và truy bắt đối tượng còn lại.
Thưa quý vị, vào ngày 1 tháng 2, thông tin từ Cục An toàn Thực phẩm thuộc Bộ Y tế cho biết.
Đoàn thanh tra kiểm tra do Cục An toàn Thực phẩm chủ trì đã tiến hành thanh tra kiểm tra tại thành phố Hà Nội.
Và tỉnh Hòa Bình nhằm đảm bảo an toàn thực phẩm Tết Nguyên đán Bính Thân và mùa lễ hội xuân năm 2000.
Đoàn đã lấy 14 mẫu thực phẩm ngẫu nhiên để kiểm nghiệm.
Theo kết quả kiểm nghiệm.
Trong số 14 mẫu thực phẩm được kiểm tra thì có 11 mẫu đạt, 3 mẫu không đạt chất lượng theo quy định.
Đó là kim chi cải thảo cắt lát, ô mai mơ cam thảo, ô mai mơ chua ngọt.
Ngay sau khi có kết quả, Cục An toàn Thực phẩm đã thông báo cho cơ sở sản xuất kinh doanh.
Để tạm dừng lưu thông lô sản phẩm vi phạm, xử lý cơ sở chịu trách nhiệm về sản phẩm theo quy định.
Đồng thời giao Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm, nơi quản lý các cơ sở sản xuất kinh doanh sản phẩm này.
Trên địa bàn để giám sát và xử lý cơ sở vi phạm theo quy định.
Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Nguyễn Thanh Phong cho biết.
Để đảm bảo an toàn thực phẩm trong dịp Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2000.
Kể cả những ngày nghỉ Tết, cục vẫn chỉ đạo thanh tra của đơn vị và các lực lượng chức năng.
Tiếp tục ứng trực, đôn đốc các địa phương thực hiện thanh tra kiểm tra và xử lý nghiêm cơ sở vi phạm.
Về an toàn thực phẩm, công bố công khai cơ sở vi phạm theo quy định.
Công bố kịp thời các sản phẩm không đạt chất lượng để người dân biết nhằm lựa chọn thực phẩm an toàn.
Của những món ăn truyền thống, những loại quả đặc trưng của mâm ngũ quả.
Mà Tết còn đến từ hương sắc của rất nhiều loại hoa xuân.
Vâng, thưa quý vị, Đà Lạt được biết đến là một trong những địa chỉ cung cấp hoa lớn nhất trên thị trường.
Hoa cả nước. Và vào những ngày này thì không khí Tết đang đến rất gần.
Các làng hoa nơi đây.
Lại nhộn nhịp hơn bao giờ hết.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Làng hoa Thái Phiên, thành phố Đà Lạt chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Bính Thân năm 2000.
Song dường như nơi đây đã rộn ràng không khí mới.
Đây là nơi cung cấp nhiều loại hoa cho Đà Lạt và cả nước.
Thái Phiên nổi tiếng với các giống hoa ngoại nhập đặc sắc như cúc Nhật, cúc Indonesia, lily.
Chuẩn bị Tết thì mình bắt đầu.
Chuẩn bị trước khoảng từ 4 tháng trước.
Chuẩn bị các khâu là làm đất nè, rồi chuẩn bị giống, rồi phân bón.
Rồi chuẩn bị có một cái khâu nữa là mình cũng nghe ngóng tình hình.
Coi thử là thị trường họ chuộng cái loại hoa nào để mình chuẩn bị cái loại giống hoa đó.
Còn tại làng hoa Vạn Thành, mặc dù địa hình đồi núi dốc theo dạng bậc thang.
Nhưng đây vẫn là nơi cung cấp hoa chủ yếu cho Đà Lạt, đặc biệt là hoa hồng.
Để phục vụ cho Tết Bính Thân.
Năm 2016, làng hoa có khoảng 10.000 cây hoa đồng tiền.
Cây cát tường, hàng ngàn cành hoa cúc và hoa lily đáp ứng đủ nhu cầu chơi hoa của người dân.
Chúng tôi đã hợp ký với nhà vườn để ký kết với nông dân để bao tiêu sản phẩm của nông dân. Rồi.

Từ cả mấy tháng trước, tức là 3 tháng trước để chuẩn bị cho Tết.
Ngoài cái việc là sản xuất và chuẩn bị cung ứng hoa để phục vụ cho cái lễ hội Festival Hoa lần thứ 6 năm.
Thì bà con nông dân trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Cũng như các vùng phụ cận cũng chuẩn bị một cái số lượng diện tích lớn.
Và tăng cường cái việc ứng dụng và sản xuất các cái giống hoa mới, các cái loài hoa cao cấp.
Để phục vụ cho nhân dân trong nước cũng như là.
Khu vực trong cái dịp Tết Nguyên đán sắp tới. Với dự kiến sẽ có khoảng 100 triệu cảnh hoa các loại được đưa ra chợ Tết.
Trong đó khoảng 6 triệu cành lily, 50 triệu cành hoa cúc.
Cùng hàng triệu cành hoa là đặc sản độc đáo của thành phố hoa này như cát tường, hồng, lan.
Đặc biệt, năm nay khá nhiều nhà vườn đầu tư lớn vào địa lan với nhiều giống mới.
Với điều kiện khí hậu tuyệt vời mà thiên nhiên ưu đãi cho nơi đây.
Nhờ đó mà hoa Đà Lạt có thể quanh năm khoe sắc.
Đặc biệt là vào dịp Tết, hoa Đà Lạt lại tỏa đi khắp cả nước.
Phục vụ thú chơi hoa tao nhã cho người dân.
Thưa quý vị, Tết cổ truyền của dân tộc đang đến rất gần.
Các địa phương đã có những hoạt động thiết thực chăm lo kịp thời đến những hộ nghèo.
Đến với đồng bào vùng sâu vùng xa còn gặp rất nhiều khó khăn.
Và ngay sau đây sẽ là những hình ảnh mà chúng tôi ghi nhận được.
Về hoạt động tặng quà Tết tại hai địa phương Quảng Bình và Nghệ An.
Để kịp thời động viên nhân dân đón Tết, đặc biệt là các hộ nghèo và gia đình chính sách.
Vừa qua, đoàn công tác xã hội từ thiện báo Công an Nhân dân, Công an tỉnh Quảng Bình.
Và công ty Võng Xếp Duy Lợi tại thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành trao tặng 160 quả Tết.
Cho bà con nhân dân xã Ngư Thủy Trung, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Với tổng trị giá 100 triệu đồng.
Mỗi suất quà trị giá 500.000 đồng đã được trao tận tay của các hộ gia đình chính sách.
Hộ nghèo và các cựu nữ đại hội pháo binh ngư thủy.
Đây là món quà thay lời động viên bà con trong dịp Tết đến xuân về.
Nhằm san sẻ một phần khó khăn trong cuộc sống với người dân nơi đây.
Ngày 1 tháng 2 năm 2016, Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Công an huyện Quỳ Châu.
Và chính quyền địa phương trao 60 suất quà Tết cho các hộ gia đình nghèo.
Ở xã Châu Hoàn, huyện Quỳ Châu.
Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Quỳ Châu đã trao 60 suất quà trị giá 30 triệu đồng.
Cho 60 hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở xã Châu Hoàn.
Thăm hỏi tình hình sức khỏe, động viên đồng chí Thượng tá Lô Thanh Nghiêm.
Phó trưởng công an huyện Quỳ Châu và chị Vi Thị Hoa, nhân viên phục vụ của công an huyện.
Đang phải vừa công tác vừa điều trị bệnh.
Những ngày này, các cơ quan tổ chức chính trị xã hội đã và đang tổ chức nhiều hoạt động.
Hướng đến người nghèo, học sinh, người đồng bào dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa.
Vùng căn cứ địa cách mạng.
Tại xã Sông Trà, huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam, đại diện lãnh đạo Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh.
Đã mang đến những phần quà có ý nghĩa, trao tận tay những hộ nghèo và học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Giúp người dân nơi đây có một cái Tết ấm áp, tươi vui hơn.
Chia sẻ với những khó khăn của các hộ nghèo trên địa bàn xã Sông Trà, huyện Hiệp Đức.
Đại diện lãnh đạo Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh Quảng Nam đã trao 20 suất quà Tết.
Mỗi suất trị giá 500.000 đồng.
Cho các hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bà Lê Thị Soạn, trú tại thôn 3 xã Sông Trà, là hộ nghèo của xã.
Tết năm nay, bà rất phấn khởi khi được trao quà Tết.
Chính quyền địa phương cũng đã hỗ trợ gạo, thực phẩm để gia đình bà Soạn.
Đón một cái Tết cổ truyền đầy đủ và ấm áp.
Ở trên quan tâm cho suất quà Tết này thì nói thật trong gia đình coi như là vui hơn tất cả.
Năm nay thì cũng như mọi năm trước là Đảng ủy khối cũng đã đến thăm.
Và tặng quà cho bà con nhân dân, đặc biệt là những hộ nghèo trên địa bàn xã.
Thì cũng thay mặt cho chỗ địa phương cũng trước hết là cũng ghi nhận và cảm ơn chỗ Đảng ủy khối.
Đối với lại địa phương thì trong những ngày giáp Tết thì cũng nhiều cơ quan đến rồi hỗ trợ.
Còn về phía địa phương thì cũng có nhận và cấp gỗ cũng như là quà của huyện.
Thì nhìn chung đại đa số bà con nhân dân thì cũng rất là vui mừng.
Xã Sông Trà, huyện Hiệp Đức từng là khu căn cứ địa cách mạng.
Dù đã có nhiều đổi thay, nhưng tỷ lệ hộ nghèo nơi đây vẫn còn cao.
Trên địa bàn có các dân tộc như Mơ Nông, Ca Dong, Mường, Sán Dìu.
Các em học sinh người đồng bào dân tộc thiểu số của xã đến trường học còn gặp rất nhiều khó khăn.
Cùng với việc chăm lo Tết cho đồng bào nghèo thì chính quyền các cấp cũng quan tâm thăm hỏi.
Động viên các em học sinh đồng bào dân tộc thiểu số.
Riêng Tết năm nay thì được khối Đảng ủy cơ quan của tỉnh Quảng Nam.
Cấp cho nhà trường 60 suất quà cho các em học sinh nghèo vượt khó thuộc xã Sông Trà.
Về phía nhà trường, nhà trường cũng rất là vinh dự.
Đối với các em cũng rất là vui mừng sau khi nhận được món quà.
Và các em rất là hồ hởi, phấn khởi trong cái dịp Tết Bính Thân.
Đồng bào các dân tộc sinh sống tại miền núi cao của tỉnh Quảng Nam vẫn còn nhiều khó khăn thiếu thốn.
Sự chia sẻ động viên kịp thời của các cơ quan, đơn vị.
Của những tấm lòng hảo tâm trong ngày Tết là một nguồn động viên hết sức ý nghĩa.
Về cả vật chất và tinh thần, giúp cho đồng bào nơi đây đón một mùa xuân tươi vui, hạnh phúc hơn.
Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2000.
Tại nhiều địa phương trên cả nước đã tổ chức rất nhiều các hoạt động có ý nghĩa.
Vâng, hòa trong không khí phấn khởi cùng cả nước mừng Đảng mừng xuân.
Thì sáng qua ngày 1 tháng 2, Đảng ủy Công an thành phố Đà Nẵng tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và trao tặng các phần thưởng cao quý cho các tập thể và cá nhân.
Tại buổi lễ, toàn hội nghị đã ôn lại truyền thống vẻ vang và những đóng góp vô cùng lớn lao của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đối với dân tộc và đất nước.
Đường 86 năm đầy chông gai, thử thách và vinh quang, dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã lãnh đạo toàn dân chống giặc ngoại xâm, giành độc lập tự do và hòa bình cho dân tộc.
Diễn văn khai mạc cũng đã nêu bật bề dày truyền thống vẻ vang của Đảng, Bộ, thành phố nói chung.
Và Đảng bộ Công an thành phố Đà Nẵng nói riêng.
Trong từng thời kỳ và trong mọi khó khăn thử thách, bằng niềm tin, ý chí kiên cường, tinh thần sáng tạo, đoàn kết và bản lĩnh.
Đảng bộ Công an thành phố đã gặt hái nhiều thành tựu to lớn với những bước đi vững chắc, đã thực hiện tốt chức trách nhiệm vụ của mình.
Là bảo vệ Đảng, bảo vệ chính quyền và nhân dân, góp phần xây dựng thành phố ngày càng giàu đẹp, phồn vinh, yên bình.
Và là điểm đến lý tưởng của người dân trong và ngoài nước.
Phát triển đảng viên được xác định là nhiệm vụ quan trọng, thường xuyên nhằm tăng cường sức chiến đấu và bảo đảm sự kế thừa, phát triển của Đảng.
Nhận thức rõ điều đó, các tổ chức cơ sở Đảng tại nhiều địa phương.
Đã có nhiều giải pháp, cách làm sáng tạo trong thực hiện nhiệm vụ phát triển đảng viên, đặc biệt là phát triển đảng viên người dân tộc ít người.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng với truyền hình Công an Nhân dân ghi nhận về công tác xây dựng Đảng tại Sơn La.
Đây là một trong 4 trụ sở mới tại huyện Sông Mã sẽ được đưa vào sử dụng vào trước dịp Tết Nguyên đán.
Tại một xã vùng biên giới có tới 28 tri bộ và gần 300 đảng viên thì việc có nơi sinh hoạt tri bộ mới.
Đồng nghĩa với việc công tác phát triển Đảng sẽ có thêm nhiều thuận lợi.
Cũng được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, nhất là Ban chỉ đạo tái định cư Thủy điện Sơn La.
Đã xây dựng cho xã Triềng Khương chúng tôi được một cơ sở và trụ sở khang trang để làm việc.
Và chúng tôi sẽ không phải là phục vụ cán bộ xã mà đây là công trình để phục vụ cho nhân dân.
Từ xây dựng cơ sở vật chất đến phát triển công tác đảng viên đều được các cấp ủy Đảng ở nơi đây chú trọng.
Năm 2015, toàn Đảng bộ tỉnh Sơn La đã kết nạp hơn 3.600 đảng viên, trong đó đảng viên là người dân tộc ít người, chiếm hơn 65.
Nhận thức rõ ý nghĩa của công tác phát triển đảng viên mới đối với việc nâng cao chất lượng hoạt động của các tổ chức đảng.
Nhất là với một huyện miền núi, biên giới còn nhiều khó khăn, Đảng bộ huyện Sông Mã nói chung và xã Triềng Khương.
Đã tập trung thực hiện tốt công tác này ở các thôn bản vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn. Tôi là bí thư chi bộ khóa này khóa thứ.

Và là người có cái năng nổ, có trình độ, có khả năng công tác lâu dài.
Hôm qua tại km 320+900 thuộc địa phận huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
chiếc ô tô mang biển kiểm soát tám mươi tám c năm nghìn năm trăm ba mươi bảy do lái xe đinh văn bình sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một trú tại huyện văn chấn tỉnh yên bái đi theo hướng điện biên hà nội

Đến km 320+900 thuộc địa phận huyện Thuận Châu thì đâm vào xe máy mang biển kiểm soát 26K2 9294 đi ngược chiều của ông Lò Văn Tỉnh, sinh năm 1975, trú tại xã Bon Phạng, huyện Thuận Châu.
Vụ tai nạn trên đã khiến ông Lò Văn Tỉnh tử vong tại chỗ. Nguyên nhân vụ tai nạn hiện đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tại Bình Phước cũng trong ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 741, đoạn qua khu phố Tân Bình, phường Tân Bình, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Giữa một chiếc xe tải và người điều khiển xe máy khiến nam thanh niên tử vong tại chỗ.
Thời điểm trên chiếc xe máy mang biển số 93M1 08188 do tài xế Phạm Đăng Dũng, 33 tuổi, ngụ xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước điều khiển.
Lưu thông trên đường DT 741 hướng từ thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đi đến đoạn đối diện trung tâm chợ Đồng Xoài, mặc dù rất đông người qua lại nhưng tài xế Dũng vẫn cho xe máy lưu thông dàn hàng ba.
Do bất cẩn, chiếc xe máy của anh Dũng đã bị một chiếc xe máy quẹt phải tay lái khiến cả người và xe ngã văng xuống đường.
Lúc này chiếc xe tải lưu thông từ phía dưới lên do quá bất ngờ nên đã cán thẳng qua người anh Dũng, khiến anh tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã Đồng Xoài đã có mặt tại hiện trường, điều tiết giao thông, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thời gian gần đây xuất hiện nhiều đối tượng có hành vi ném đá vào xe của những người đang lưu thông trên đường.
Hành vi này không chỉ gây thiệt hại về kinh tế mà còn làm tổn hại đến sức khỏe, tính mạng của hành khách và tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đặc biệt trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk vào ngày 31 tháng 1, trên tuyến đường Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ ném đá lên các phương tiện đang lưu thông.
Vụ việc xảy ra trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua địa phận xã Cua Đăng, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Một thanh niên khoảng 22 tuổi đã ngang nhiên ra đường chặn các loại xe rồi hù dọa và ném gạch đá vào xe.
Người dân ở đây cho biết nam thanh niên này không biết từ đâu đến nhưng rất hung hăng.
Sau khi ném đá vào người đi đường và xe ô tô, thanh niên này tiếp tục đến cây xăng và ném đá vào trụ bơm xăng rồi bỏ đi.
Sự việc trên đã gây ra tâm lý hoang mang, lo sợ cho người dân và các xe qua lại khu vực này.
Thưa quý vị, thời điểm Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Thì tình hình trật tự an toàn giao thông cũng có nhiều phức tạp khi lưu lượng người và phương tiện qua lại ngày một đông.
Và để góp phần làm giảm thiểu tối đa những vụ tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra trên địa bàn.
Và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2020.
Thì vừa qua vào ngày 31 tháng 1 tại chợ Văn hóa Bắc Hà, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Bắc Hà.
Đã tổ chức buổi tuyên truyền luật giao thông đường bộ tới bà con nhân dân trên địa bàn.
Nhằm nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông cho người dân tại địa phương.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Bắc Hà xác định việc tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Là giải pháp quan trọng để hạn chế tai nạn giao thông.
Theo đó, trong dịp này, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện đã chọn phiên chợ văn hóa Bắc Hà vào dịp cuối năm.
Để tuyên truyền, phổ biến các quy định của luật giao thông đường bộ tới bà con.
Nội dung tuyên truyền được lực lượng cảnh sát giao thông lựa chọn, biên soạn và truyền đạt một cách ngắn gọn, xúc tích, dễ hiểu.
Tại buổi tuyên truyền, công an huyện còn cấp phát hơn 100 bộ tài liệu hướng dẫn lái xe an toàn.
Trao tặng 20 mũ bảo hiểm đạt chuẩn chất lượng tới tận tay người dân.
Mặt khác, thông qua các câu hỏi liên quan đến hậu quả cũng như chế tài xử lý các hành vi vi phạm như phóng nhanh vượt ẩu.
Chở quá số người quy định, không đội mũ bảo hiểm đã thu hút sự tham gia nhiệt tình, hào hứng của bà con nhân dân. Ok, Em
Ngày hôm nay chúng tôi tuyên truyền tại chợ văn hóa huyện Bắc Hà.
Thì chúng tôi đã tập trung vào các lỗi vi phạm như là tuyên truyền cho nhân dân là không sử dụng rượu bia khi lái xe.
Và thứ hai là khi điều khiển phương tiện thì phải có đủ các điều kiện khi tham gia giao thông.
Và thứ ba là khi tham gia giao thông thì phải đội mũ bảo hiểm.
Và chúng tôi.
Cũng qua cái buổi chợ phiên của ngày Chủ nhật tại huyện Bắc Hà này.
Thì chúng tôi đã tổ chức buổi tuyên truyền để nhân dân trên địa bàn huyện nâng cao ý thức và hiểu biết pháp luật hơn.
Tại buổi tuyên truyền luật an toàn giao thông đường bộ lần này.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Bắc Hà đã chú trọng tới việc tuyên truyền trực quan.
Thông qua hình ảnh các vụ tai nạn giao thông, các biển báo chỉ dẫn trên các tuyến đường.
Nội dung các quy tắc khi tham gia giao thông.
Điều này không chỉ có tác dụng phổ biến pháp luật mà còn mang tính phòng ngừa.
Cảnh báo hướng dẫn người dân nâng.